Sáng ngày 22 tháng 10, Đại hội đại biểu Hội Nhà báo Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 8.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến năm 2019, Hội Nhà báo thành phố có gần 2.000 hội viên công tác.
Tại các cơ quan báo chí tp hcm và trung ương trên địa bàn.
Trong những năm qua, báo chí thành phố đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Thực hiện nghiêm túc nhiệm vụ chính trị, chủ động đấu tranh, phê phán.
Phản bác thông tin sai trái, tiên phong trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Tuy nhiên, trước bối cảnh toàn cầu hóa ngành công nghệ thông tin, cạnh tranh với mạng xã hội.
Các đại biểu cho rằng báo chí truyền thống phải thay đổi, chuyển mình để thích ứng.
Kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải, bảo đảm sự tin cậy với bạn đọc.
Đại hội cũng đã bầu ban chấp hành nhiệm kỳ mới với 15 thành viên.
Ông Trần Trọng Dũng được bầu giữ chức Chủ tịch Hội Nhà báo Tp Hcm nhiệm kỳ 2020.